Trước tình hình ghi nhận số trường hợp phải điều trị dự phòng do chó mèo cắn tăng cao so với các năm trước.
Ngành y tế tỉnh Ninh Bình đã triển khai các biện pháp nhằm phòng chống bệnh dại.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền, nâng cao ý thức phòng bệnh cho người dân, tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Chỉ tính riêng 2 tháng đầu năm nay, tỉnh Ninh Bình đã ghi nhận hơn 450 trường hợp phải điều trị dự phòng dại.
Do chó, mèo rơi và các con vật khác cắn, tăng gấp 200% so với năm ngoái.
Từ đầu tháng 3 đến nay, tỉnh Ninh Bình vẫn tiếp tục gia tăng số lượng người phải tiêm phòng dại.
Trong các trường hợp phơi nhiễm, có 198 trường hợp phơi nhiễm ở mức độ vết thương sâu, chảy nhiều máu.
Và bị chó mèo cắn ở các vùng có nhiều dây thần kinh như tứ chi, mặt và ngực.
Chó nhà hàng xóm nó sang nó cắn con mèo nhà tôi. Tôi thương con mèo, tôi vuốt vuốt rồi nó quay ra nó lại cắn vào tôi.
Xong là nó chết. Nên là hôm nay tôi phải nhờ các bác sĩ tư vấn cho để tiêm phòng dại.
Tiêm huyết thanh trước xong là tiêm đến vaccine.
Bệnh dại là bệnh truyền nhiễm cấp tính nguy hiểm do virus dại gây ra, lây truyền chủ yếu qua vết cắn.
Cào từ động vật như chó mèo sang người, có nguy cơ tử vong cao, người dân nên đến các cơ sở y tế.
Để tiêm vaccine ngừa uốn ván, bệnh dại và xử lý các vết thương tránh nhiễm trùng.
Để mà bảo vệ được trên quần thể người chúng ta thì cái việc mà tiêm phòng dại chúng ta trên động vật phải thực hiện.
Ít nhất là được trên 80% và kèm theo đó nữa là chúng ta phải khi mà bị các cái vết thương, chúng ta cần phải đến ngay.
các cơ sở
Sở y tế để được hướng dẫn cũng như là để có những cái biện pháp dự phòng kịp thời.
Hiện tỉnh Ninh Bình chưa ghi nhận trường hợp tử vong do bệnh dại. Tuy nhiên trong thời gian tới,
Tỉnh cần tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho người dân về phòng chống bệnh dại do chó mèo gây ra.